Tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ phát động cuộc thi.
Biên soạn sách, tài liệu dạy và học tiếng Việt cho người Việt Nam ở nước ngoài.
Theo ban tổ chức, cuộc thi diễn ra từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Các sản phẩm dự thi là sách, tài liệu, bản thảo, hoàn thiện dưới dạng viết hoặc phần mềm điện tử.
Được viết cho từng bậc năng lực tiếng Việt, phù hợp với mục tiêu trong chương trình tiếng Việt.
Cho người Việt Nam ở nước ngoài do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Ban tổ chức cũng khuyến khích các sản phẩm được thực hiện có ứng dụng công nghệ thông tin.
Giảng dạy theo hình thức trực tuyến hoặc kết hợp giữa trực tiếp và trực tuyến.
Các tác giả có các bộ sách tài liệu chất lượng sẽ được trao bằng khen và giải thưởng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đặc biệt, các tác phẩm xuất sắc có thể được tuyển chọn in ấn hoặc số hóa.
Cơ cấu giải thưởng với tổng trị giá 1 tỷ đồng, bao gồm một giải nhất trị giá 300 triệu đồng.
Hai giải nhì, mỗi giải 200 triệu đồng và ba giải ba, mỗi giải 100 triệu đồng.
Với giá trị ý nghĩa sâu sắc cùng hành trình truyền thông mạnh mẽ ấn tượng.
Cuộc thi biên soạn sách tài liệu dạy và học tiếng Việt cho người Việt Nam ở nước ngoài.
Hy vọng sẽ nhận được sự quan tâm tham gia từ đông đảo người Việt Nam trong và ngoài nước.
Thông qua tiếng nói đầy yêu thương của quê hương.